Thoát khỏi hệ thống miễn dịch chỉ là một phần của bức tranh về những nguy cơ có thể xảy ra. Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.